Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã bắt giữ nhóm đối tượng để điều tra làm rõ hành vi.
Hành hung bác sĩ khi đang cấp cứu cho bệnh nhân tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba, Đồng Hới.
Các đối tượng hành hung bác sĩ Trần Văn Sơn gồm Phan Trung Thông 33 tuổi, Lê Minh Hải 22 tuổi.
Đều trú tại phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới và Phan Hoàng Diệu, 26 tuổi, trú tại phường Hải Đình, thành phố Đồng Hới.
Trước đó vào 20 h ngày 23 tháng 10, tại khoa cấp cứu Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Tiếp nhận một bệnh nhân bị tai nạn giao thông tên là Y Giang Long, quê ở tỉnh Gia Lai.
Trong lúc bác sĩ Trần Văn Sơn cùng 4 điều dưỡng tiến hành băng bó trị thương cho người bị tai nạn.
Thì xuất hiện một nhóm ba thanh niên là bạn của Long.
Nhóm này gọi người xảy ra va chạm giao thông với anh Long là anh Lê Trần Minh Tâm ra ngoài và đánh anh Tâm.
Ngay sau khi bác sĩ Sơn cấp cứu cho bệnh nhân Y Giang Long xong.
Thì thấy anh Tâm bị đánh, bác sĩ Sơn chạy ra đưa anh Tâm vào cấp cứu thì bị ba đối tượng trên đánh trọng thương.